Xin kính chào quý vị và các bạn.
Như vậy là mùa mưa bão đã đến, bằng chứng là cơn bão số 7 vừa suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Thì bão Kompasu đã ở gần Biển Đông.
Lúc này áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 7 đang ở ngay trên vùng biển Nam Quảng Ninh.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp ở Trung Lào.
Còn bão Kompasu thì đang ở phía đông của đảo Luzon, Philippines.
Và dự báo trong 24 giờ tới sẽ đi vào Biển Đông.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Hướng di chuyển của bão Kompasu là theo hướng Tây về phía quần đảo Hoàng Sa.
Với tình hình thời tiết phức tạp, bà con ngư dân cần phải theo dõi sát các bản tin thời tiết.
Để có kế hoạch ứng phó với thiên tai.
Do chịu ảnh hưởng của các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nên toàn biển Đông đều có mưa lớn, gió mạnh.
Tàu thuyền không ra khơi để đảm bảo an toàn.
Không chỉ gây mưa lớn gió giật trên biển.
mà áp thấp nhiệt đới cũng sẽ ảnh hưởng tới đất liền.
Khu vực Đông Bắc Bộ mưa lớn với lượng mưa từ 150 đến 200 mm.
Gió giật từ cấp 6.
Cấp 7. Các cảnh báo về ngập úng, sạt lở, lũ quét cũng được liên tiếp đưa ra.
Do có mưa nên nền nhiệt độ giảm thấp.
Cao nhất trong cả 3 ngày tới đều ở ngưỡng 27 hai 29 độ, trời chuyển lạnh.
Không mưa lớn diện rộng, thế nhưng Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa vừa.
Mưa to diễn ra tại một số điểm và nhiệt độ giảm.
Do chịu ảnh hưởng gián tiếp của các hình thái thời tiết nguy hiểm.
Đặc biệt tại khu vực vùng núi.
Người dân còn cần cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm nhanh.
Cao nhất cũng chỉ ở mức 29 độ trong cả 3 ngày tới.
Trung Bộ là khu vực có mưa lớn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh một trăm năm mươi mm.
có nơi lên trên 150 mm.
Mưa sẽ còn kéo dài sang cả ngày mai.
Cùng với đó là cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất vì thế giảm chỉ còn trong khoảng 28 hai 29 độ.
Nằm xa hơn về phía nam nên ít chịu ảnh hưởng của thời tiết nguy hiểm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời nhiều mây, mát mẻ.
Mưa rông có thể xảy ra gián đoạn vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Đặc biệt là thời điểm chiều tối.
Người dân cũng cần lưu ý để tránh bị ảnh hưởng bởi thời tiết.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Tây Nguyên cũng đang chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam mạnh gây mưa rông.
Trong đó mưa với cường độ lớn hơn được dự báo tập trung chính.
Tại các tỉnh Nam Tây Nguyên.
Trong cơn rông người dân cũng cần đề cao cảnh giác.
Với các hiện tượng như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xuất hiện.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khoảng 27 ba mươi độ trong 3 ngày tới.
Nam Bộ cũng không ngoại lệ.
Khi chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam gây mưa lớn trên diện rộng.
Đặc biệt tại miền Đông Nam Bộ.
Với những khu dân cư đông đúc và địa hình trũng thấp.
Thì còn phải đối mặt với tình trạng ngập úng gây ảnh hưởng lớn.
Tới công tác phòng chống dịch bệnh và việc lưu thông về quê của người dân phía Nam.
Nhưng may mắn rằng nhiệt độ duy trì ở ngưỡng dễ chịu.
Khi trưa chiều sẽ đều không vượt quá mức 33 độ.
Trong những ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 10 vừa qua.
Khu vực tỉnh Quảng Ngãi đã có mưa to.
Có nơi mưa rất to, mưa lớn kéo dài đã khiến cho 80 hectare hành tím.
Của nhà nông huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bị úng gốc, ngã rạp, héo úa.
Nhiều người điêu đứng vì mất trắng vụ hành năm nay.
Ở những cánh đồng nằm ở vị trí trũng thấp.
Chịu tác động của dòng chảy từ núi cao khiến hành bị ngập úng và ngã đổ.
Nhiều nông dân đã nỗ lực ra đồng cứu hành trong vụ mưa lớn nhưng bất lực.
Bước đầu đã ghi nhận khoảng 80 hectare hành bị thiệt hại.
Vụ hành thu đông.
Nông dân Lý Sơn đầu tư khoảng 100 tỷ đồng để sản xuất 300 hectare.
Nếu mưa lớn tiếp tục kéo dài thì diện tích hành thiệt hại sẽ tiếp tục tăng cao.
Sáng nay ngày 10 tháng 10, bão số 7 có tên gọi Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa. Cũng trong sáng nay, trên vùng biển Thái Bình Dương.
Có một cơn bão khác với tên gọi quốc tế là Kompasu đang hoạt động.
Và có khả năng đi vào Bắc Biển Đông trong những ngày tới.
Dự báo đây là một cơn bão mạnh.
Theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai.
Các tỉnh đã tổ chức chẳng chống, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và sơ tán người dân đến nơi an toàn, đã kiểm đến hướng dẫn đảm bảo an toàn.
61.468 phương tiện. Trên.
278.639 lao động từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày mười tháng 10, các tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng.
Và ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã thu hoạch 443.000 trên 624.422 hecta lúa, hiện còn.
Mươi bốn hectare đã đến thời vụ thu hoạch.
Về tình hình hiện tại, theo ước tính ban đầu, tỉnh Quảng Nam có một người bị chết.
Một người chết do bị lũ cuốn trôi, 25 hectare hoa màu bị ngập úng.
Hồi 5 giờ ngày chín tháng mười, một tàu có 9 lao động của Thái Bình bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m.
Làm một người chết, đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Đã giả soát các phương án sơ tán, sẵn sàng sơ tán dân tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã giả soát các đối tượng trong diện F f 1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng.
Cũng như biện pháp y tế phù hợp để an toàn dịch bệnh.
Cập nhật về cơn bão số 7, vào sáng nay bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 107.
độ kinh đông ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Ninh, cách Hải Phòng khoảng 100 km.
Cách Nam Định khoảng 150 km, cách Thanh Hóa khoảng 260 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
từ bốn mươi đến sáu mươi km một giờ dận cấp chín
dự báo trong mười hai giờ tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp sáu cấp bảy
Tới áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày hôm nay và ngày mai.
Ở phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Hiện nay trên vùng biển phía đông của Philippines có bão Kompasu di chuyển rất nhanh.
Dự báo là khoảng đêm 11 cho đến sáng ngày 12 tháng 10.
Cơn bão này có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản gửi các địa phương.
Phía Nam các tỉnh trọng điểm.
Có người dân di chuyển về để thông báo trong 10 ngày tới tình hình thời tiết là rất nguy hiểm.
Sẽ có mưa lớn ngập lụt, đặc biệt là quốc lộ 1 sẽ có đoạn ngập sâu.
Đề nghị người dân từ các tỉnh thành phía Nam hạn chế về quê để tránh nguy hiểm.
Và để chủ động ứng phó với bão số 7, 8 tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Nghệ An.
Đã cấm biển và khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Và đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
Các tỉnh đã tổ chức chẳng chống gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và sơ tán người dân đến nơi an toàn, đã kiểm đếm hướng dẫn đảm bảo an toàn.
Phương tiện trên 278.639 lao động từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày 10 tháng 10, các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Và ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã thu hoạch 443 trên 624.428 ha lúa.
Và hiện còn 54 hectare đã đến thời kỳ thu hoạch.
Về tình hình thiệt hại, theo ước tính ban đầu, Quảng Ninh đã có một người thiệt mạng.
Do bị lũ cuốn trôi, đó là bà Hồ Thị Chín ở xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên.
Hectare hoa màu bị ngập úng.
Vào hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu trên 9 lao động của Thái Bình.
Bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m làm một người thiệt mạng, đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã giả soát phương án sẵn sàng sơ tán dân.
Trong tình huống bão mạnh đổ bộ, đã giả soát các đối tượng trong diện F, F1.
Để có phương án cách ly sơ tán riêng cũng như có biện pháp y tế phù hợp để an toàn dịch bệnh.